Tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức lễ trao giải thưởng văn học nghệ thuật Hoàng Văn Thụ lần thứ 5 để tổng kết phong trào thi đua đặc biệt, cao điểm và cuộc thi tìm hiểu về cuộc đời hoạt động cách mạng của đồng chí Hoàng Văn Thụ nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh của đồng chí.
Đã có 5 giải A, 19 giải B và 12 giải C được trao cho các cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc cho 6 thể loại chuyên ngành tham gia dự thi, gồm mỹ thuật, nhiếp ảnh, văn xuôi, thơ, âm nhạc và lý luận phê bình.
Cũng tại buổi lễ, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã trao bằng khen cho 29 tập thể và hộ gia đình cùng 24 cá nhân vì có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua đặc biệt hướng tới kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Hoàng Văn Thụ.